Ngày 27 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia Anifah Aman đang có chuyến thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng quan hệ hai nước đang ngày càng phát triển.
Malaysia hiện là đối tác thương mại và nhà đầu tư lớn thứ bảy của Việt Nam với kim ngạch hai chiều đạt 8,4 tỷ đô la Mỹ.
Và tổng vốn đầu tư tính đến hết tháng 5 năm 2017 đạt 12 tỷ đô la Mỹ.
Theo Thủ tướng, những con số này là đáng mừng nhưng chưa tương xứng với tiềm năng hợp tác của hai nước.
Thủ tướng đề nghị hai bên sớm đàm phán và ký kết các hiệp định hợp tác về chống mua bán người.
Hiệp định dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, tăng cường hợp tác trong cứu hộ.
Cứu nạn trên biển, đẩy mạnh hợp tác lao động, du lịch, giao lưu nhân dân.
Hoan nghênh quan điểm của Malaysia về vấn đề Biển Đông, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần xây dựng Biển Đông.
Thành khu vực hòa bình, hữu nghị, tự do hàng không, hàng hải, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia bày tỏ cùng quan điểm về kết quả tốt đẹp của kỳ họp.
Mà qua đó góp phần đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Trong lĩnh vực dầu khí, ông cho biết hai bên đang hợp tác rất tốt và hướng tới mở rộng hợp tác với bên thứ ba.
Ông đã nêu một số đề xuất của doanh nghiệp Malaysia.
Trong đó có việc một doanh nghiệp Malaysia đang tìm kiếm đối tác phía Việt Nam để đầu tư phát triển năng lượng mặt trời tại Việt Nam.
Mong muốn phía Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi cho nguyện vọng này.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Anifah Aman chuyển thông điệp của Thủ tướng Malaysia Najib Razak.
Khẳng định sẽ tham dự hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng vào tháng 11 năm 2015.